Thời gian gần đây tại tỉnh Đồng Nai liên tục xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản khiến cho người dân hết sức lo lắng và bức xúc.
Trước tình hình này, lực lượng công an đã tăng cường tuần tra cả công khai và mật phục và xác lập chuyên án truy xét, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây nhất, ngày 12 tháng 10, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt tạm giam hai đối tượng Nguyễn Duy Linh và Cao Minh Anh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, tại một số tuyến đường nội ô thành phố Biên Hòa thường xuyên xảy ra cướp tài sản trong thời gian từ 9 đến 10 giờ sáng, khiến người dân, nhất là phụ nữ rất lo lắng, hoang mang.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, qua điều tra một số.
Vụ cướp tài sản của phụ nữ cho thấy, nếu như trước đây thường các vụ cướp xảy ra vào ban đêm ở các đoạn đường hoang vắng, thì gần đây vào ban ngày ngay chốn trung tâm, khi thực hiện các vụ cướp, đặc điểm của đối tượng là sử dụng xe máy phân khối lớn đi trên các tuyến đường để quan sát những phụ nữ đi xe máy mang tài sản giá trị nhưng để hớ hênh là đuổi theo, áp sát và cướp tài sản.